Quốc lộ 5 đoạn đi qua tỉnh Hải Dương, nhiều vị trí có dải phân cách bị người dân tự ý phá hỏng để qua đường.
Gây mất mỹ quan và tiềm ẩn mất an toàn giao thông cho các phương tiện lưu thông trên tuyến đường này.
Khi xây dựng lắp đặt giải phân cách trên các tuyến quốc lộ, đơn vị thi công và các ngành chức năng đã khảo sát.
Nghiên cứu các vị trí sang đường phù hợp với tình hình giao thông.
Tuy nhiên thực tế hiện nay, nhiều vị trí người dân ngang nhiên phá giải phân cách để băng qua đường.
Bất chấp nguy cơ tai nạn giao thông.
Đơn cử như dọc tuyến quốc lộ 5 đoạn đi qua địa bàn huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương đều có hàng rào chắn.
Thế nhưng, người dân vẫn tìm đủ mọi cách để có thể sang đường tại bất kỳ vị trí nào bất chấp nguy hiểm.
Những hàng rào sắt bị phá rỡ để sang đường, có nhiều điểm dù gần cầu vượt nhưng hàng rào sắt vẫn bị phá.
Tình trạng người dân phá giải phân cách để băng qua đường đã tồn tại một thời gian dài.
Rất mong chính quyền các địa phương và các ngành chức năng sớm có biện pháp ngăn chặn.